Với doanh nghiệp nhưng không nhận được sự trợ giúp để quay trở về Việt Nam. Với sự phát triển nhanh chóng của các dịch vụ ngân hàng hiện đại, các hình thức lừa đảo, tội phạm công nghệ cao cũng đang có xu hướng ngày càng gia tăng cả về số lượng và về hình thức.
Trước tình hình trên, thì các ngân hàng thương mại đã có thông báo gửi đến khách hàng cảnh báo về việc lừa đảo chiếm đoạt tiền trong tài khoản và thẻ như sau.
Một số thủ đoạn lừa đảo đang được sử dụng.
Giả danh ngân hàng, gọi điện nhắn tin từ số điện thoại lạ, thông báo khách hàng đã trúng thưởng lớn, sau đó gửi đường dẫn tới các website giả mạo ngân hàng với mục đích lừa đảo và yêu cầu khách hàng hoàn tất thủ tục nhận thưởng bằng cách cung cấp các thông tin bảo mật của tài khoản, bao gồm số chứng minh nhân dân, số điện thoại, địa chỉ email, mật khẩu đăng nhập, mã OTP, Smart OTP, số thẻ.
Làm quen và tạo lòng tin, sau đó nhờ mở tài khoản, thẻ, đăng ký dịch vụ ngân hàng điện tử và mua lại với giá cao.
Sử dụng vào mục đích lừa đảo, rút tiền mặt tại nước ngoài hoặc chuyển tiền. 3. Giả danh người thân, bạn bè hoặc khách hàng để gửi các hướng dẫn đăng nhập vào các đường dẫn, trang mạng giả mạo hoặc đề nghị tải các ứng dụng độc hại, từ đó đánh cắp thông tin bảo mật tài khoản. 4.
Giả danh là cán bộ công an, viện kiểm sát hoặc nhân viên ngân hàng gọi điện thông báo tài khoản bị tội phạm xâm nhập và yêu cầu cung cấp thông tin bảo mật tài khoản.
Các ngân hàng khuyến cáo khách hàng tuyệt đối cảnh giác và luôn xác minh mọi tin nhắn hay các cuộc điện thoại thông báo.

mười ba giả danh là cán bộ công an viện kiểm sát hoặc nhân viên ngân hàng gọi điện thông báo tài khoản bị tội phạm xâm nhập và yêu cầu tài khoản bị tội phạm xâm nhập

hai mươi ba giả danh là cán bộ công an viện kiểm sát hoặc nhân viên ngân hàng gọi điện thông báo tài khoản bị tội phạm xâm nhập và yêu cầu tài khoản bị tội phạm xâm nhập